Theo đề nghị của tập đoàn dầu khí ExxonMobil mong muốn tranh thủ thời cơ để sớm có quyết định đầu tư vào Việt Nam.
Chiều tối nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có cuộc trao đổi qua điện thoại với Chủ tịch toàn cầu của tập đoàn ExxonMobil.
Về khí thiên nhiên hóa lỏng, ông Itiza Sayed.
Thủ tướng hoan nghênh tập đoàn ExxonMobil đang có kế hoạch đầu tư vào Việt Nam trên nhiều lĩnh vực.
Trong đó có khai thác khí thiên nhiên LNG, lọc hóa dầu và sản xuất điện từ LNG.
Việt Nam cần đáp ứng nhu cầu rất lớn về năng lượng điện, do đó chính phủ hoan nghênh ExxonMobil.
Mong muốn đầu tư vào chuỗi cảng, kho khí LNG và các nhà máy sản xuất điện từ LNG với công nghệ hiện đại nhất tại Hải Phòng.
Với quy mô của dự án này lên đến hơn 4.000 MW, dự kiến đi vào hoạt động trong giai đoạn hai nghìn hai mươi.
Sẽ có đóng góp lớn cho sự phát triển không chỉ của Hải Phòng mà còn cho cả vùng kinh tế trọng điểm phía Bắc.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cũng hoan nghênh ExxonMobil có kế hoạch đầu tư.
Phát triển chuỗi điện khí có công suất khoảng 3.000 MW tại Long An.
Chủ tịch toàn cầu của tập đoàn ExxonMobil về khí thiên nhiên hóa lỏng, ông Irtaza Sayed.
Đánh giá cao Việt Nam đã kiểm soát được dịch COVID-19 với các biện pháp hiệu quả.
Thành công này sẽ tạo dựng môi trường đầu tư an toàn, tin cậy cho đầu tư và thương mại quốc tế ở Việt Nam.